Hôm nay thứ Sáu ngày 12 tháng 6, Quốc hội tiếp tục ngày làm việc thứ 5, đợt 2 theo hình thức tập trung tại nhà Quốc hội, thủ đô Hà Nội.
Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nhiều nội dung đã được đưa ra thảo luận và cho ý kiến trong ngày làm việc hôm nay.
Buổi sáng, Quốc hội họp phiên toàn thể tại hội trường để xem xét quyết định về những nội dung về công tác nhân sự.
Dưới sự điều hành của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Quốc hội đã nghe trưởng ban công tác đại biểu trình bày báo cáo kết quả thảo luận.
Tại đoàn đại biểu Quốc hội về đề nghị phê chuẩn danh sách các phó chủ tịch và các ủy viên Hội đồng bầu cử quốc gia, bầu ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Tiếp đó, Quốc hội đã biểu quyết thông qua danh sách để bầu Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Cũng trong buổi sáng, dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển, Quốc hội thảo luận ở hội trường về dự thảo nghị quyết.
Về một số cơ chế chính sách tài chính ngân sách đặc thù đối với thủ đô Hà Nội.
Các ý kiến thảo luận của đại biểu sẽ được Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp thu, giải trình, đồng thời chỉ đạo Ủy ban Tài chính.
Ngân sách của Quốc hội và cơ quan có liên quan tiếp thu hoàn thiện dự thảo nghị quyết trước khi trình Quốc hội thông qua.
Buổi chiều, dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng, Quốc hội thảo luận ở hội trường.
Về chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Các ý kiến của các đại biểu Quốc hội sẽ được Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp thu đầy đủ và hoàn thiện trước khi trình Quốc hội thông qua.